Chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước sẽ đến các điểm thi để làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Trong sáng nay, các địa phương cũng triển khai thực hiện giao nhận đề thi đến các điểm thi.
Bắt đầu từ 14 giờ, các thí sinh dự thi trong đợt 1 sẽ đến điểm thi làm thủ tục dự thi.
Đính chính nếu có sai sót, nghe phổ biến quy chế thi và lịch thi để sẵn sàng cho buổi thi đầu tiên vào sáng ngày 7 tháng 7.
Khi làm thủ tục, thí sinh sẽ nhận thẻ dự thi và đối chiếu các thông tin cá nhân như họ, tên đệm, tên, ngày tháng năm sinh, đối tượng ưu tiên.
Nếu phát hiện có sai sót, thí sinh phải báo ngay cho cán bộ coi thi hoặc người làm nhiệm vụ tại điểm thi để được xử lý.
Trước diễn biến của dịch COVID-19 phức tạp trên cả nước, số lượng người thường xuyên di chuyển giao thương qua các địa phương tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khi trở lại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành công văn hỏa tốc yêu cầu các cơ sở đào tạo phải chuẩn bị chú đáo, bảo đảm an toàn và tổ chức tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 cho các thí sinh.
Các đơn vị phải tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ địa điểm tổ chức tuyển sinh, chuẩn bị vật tư, cơ số thuốc, trang thiết bị thiết yếu theo đúng quy định.
Đặc biệt phải chuẩn bị tối thiểu một phòng thi dự phòng, một phòng cách ly để sử dụng trong tình huống phát hiện trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở hoặc những bất thường khác.